Thưa quý vị, liên quan đến vụ nổ tại Cục Thuế tỉnh Bình Dương.
Chiều ngày hôm qua, Công an tỉnh Bình Dương đã cử lực lượng phong tỏa hiện trường.
Khám xét một ngôi nhà tại phường Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Nghi có liên quan đến vụ nổ này.
Ngôi nhà bị khám xét nằm trên đường Võ Thành Long thuộc phường Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một.
Trước đó, INTV đã đưa tin khoảng 8 giờ 40 phút ngày 30 tháng 9.
Nhiều người dân sống xung quanh khu vực của Cục Thuế tỉnh Bình Dương.
Nghe tiếng nổ lớn phát ra từ bên trong đơn vị này.
Ngay sau đó, các cán bộ công nhân viên đã nhanh chóng di tản ra phía ngoài cách xa hiện trường.
Công an tỉnh Bình Dương huy động nhiều cán bộ chiến sĩ cùng 3 xe chữa cháy chuyên dụng đến hiện trường.
Để triển khai công tác cứu hộ. Rất may mắn là vụ nổ không gây thương vong về người.
Dùng roi điện cướp xe mô tô, hai đối tượng Nguyễn Ngọc Vương Quốc Thái 24 tuổi.
Và Trần Lê Hải Đăng, 23 tuổi, đã bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Tối ngày 30 tháng 8 năm 2019, chị Đào Đông Hạ điều khiển xe mô tô Honda Blade.
Qua địa bàn ấp Bảo Định, xã Xuân Định đã bị Thái và Đăng điều khiển xe ô mô tô cùng chiều.
Vượt lên áp sát vào lề đường rồi dùng roi điện uy hiếp buộc nạn nhân phải đưa xe cho chúng.
Sau 30 tiếng gây án, hai đối tượng đã bị đội cảnh sát hình sự công an huyện Xuân Lộc bắt giữ.
Qua khám xét, cơ quan công an đã thu giữ một biển số xe giả, công cụ, phương tiện gây án và tang vật trả cho bị hại.
Thưa quý vị, những khu vực vắng vẻ thường là điểm hẹn hò lý tưởng của các cặp tình nhân.
Tuy nhiên, đây cũng chính là khu vực hoạt động của những tên cướp manh động.
Nhiều vụ việc xảy ra tại khu vực ven biển Nguyễn Tất Thành vừa được công an quận Liên Chiểu.
Thành phố Đà Nẵng điều tra khám phá.
Tiếp tục là lời cảnh báo cho người dân cần phải nâng cao ý thức cảnh giác, chủ động phòng ngừa với loại tội phạm này.
Đây là nhóm ba thiếu niên gồm Hà Trung Nhân, 16 tuổi, Nguyễn Đình Minh Thoại và Nguyễn Quang Vinh, 15 tuổi.
Cùng chú quận Thanh Khê, bị bắt về hành vi cướp tài sản.
Thủ đoạn của chúng là tìm kiếm các cặp đôi hẹn hò tại khu vực này để tấn công, cướp tài sản.
Còn đây là nhóm Nguyễn Ngọc Hải, Cao Minh Sơn, Cao Thanh Hoài đều.
Tuổi, quê tỉnh Quảng Bình, tạm trú trên địa bàn.
Các đối tượng thường dạo quanh khu vực đường biển vắng vẻ.
Nơi có nhiều cặp tình nhân tâm sự để đe dọa cướp tài sản rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Đi ra ngoài đường biển thì ra thì đi qua gặp cặp hai anh chị kia đang ngồi với nhau.
Em thấy dừng xe lại, bọn em đi lại.
Rồi nói đứa thì nhìn đứa lái xe nữa. Em đi lại cầm chạy.
Lo ngại là khi những gương mặt này còn khá trẻ nhưng đã hung hãn, liều lĩnh.
Sẵn sàng sử dụng hung khí để đe dọa, tấn công nạn nhân khi thực hiện các hành vi cướp giật tài sản.
Muốn quản lý tốt những đối tượng này thì cần phải có ba cái mặt.
Nhà trường, gia đình và xã hội phải phối hợp với nhau.
Nhưng mà các em thoát ly trong ba cái trường hợp đó thì các em thoát ly cả hai.
Rồi cũng thoát ly luôn sự quản lý của xã hội luôn.
Dẫn đến thu nhập đồng tiền thì không có nhưng mà nhu cầu sử dụng đồng tiền.
Rất lớn.
Nên các em phải là không trước thì sau thì đi vào con đường phạm tội.
Từ các vụ việc trên, cơ quan công an tiếp tục cảnh báo đến mọi người dân.
Cần nâng cao ý thức cảnh giác, chủ động phòng ngừa để không cho các đối tượng.
Có cơ hội ra tay hoạt động.
Đặc biệt, các bậc phụ huynh có con em đang ở độ tuổi thanh thiếu niên.
Cần quan tâm sâu sát hơn để tránh cho các em đi vào con đường phạm pháp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Quảng Bình đã tiến hành bàn giao đối tượng truy nã Nguyễn Thanh Tùng.
Sinh năm 1991, trú tại thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Cho cơ quan điều tra hình sự khu vực quân đoàn 1 để xử lý theo thẩm quyền.
Theo hồ sơ vụ việc, trước đó vào khoảng tháng 6 năm nay.
Nguyễn Thanh Tùng cùng với một nam thanh niên địa phương khác.
Đã nhảy tường rào đột nhập vào doanh trại tiểu đoàn 24.
Sư đoàn 312 tại thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên lấy trộm hai loa thùng.
Trong thời gian công an huyện Phổ Yên.
Tỉnh Thái Nguyên triệu tập để làm việc vì liên quan đến vụ trộm trên.
Thì Nguyễn Thanh Tùng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau gần một tháng nhận được thông tin về đối tượng truy nã lẩn trốn tại địa bàn.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã khẩn trương vào cuộc.
Tiến hành truy bắt đối tượng Nguyễn Thanh Tùng.
Vào ngày 1 tháng 10, các trinh sát đã bắt đối tượng.
Khi đang lẩn trốn tại địa bàn xã Thượng Hóa, huyện Minh Hóa, Quảng Bình.
Và tiến hành các thủ tục bàn giao cho cơ quan điều tra hình sự khu vực.
Quân đoàn 1 Bộ Quốc phòng để xử lý theo đúng thẩm quyền.
Một tụ điểm đánh bạc trên địa bàn huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Vừa được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang triệt phá.
Vào khoảng 16 h 30 phút ngày 2 tháng 10, lực lượng công an bất ngờ ập vào.
Một nhà nghỉ ở ấp Long Lợi A, xã Đông Phước A, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Bắt quả tang 11 đối tượng, đa số là phụ nữ đang đánh bài ăn tiền.
Vật chứng thu giữ gồm trên 60 triệu đồng, 11 điện thoại di động các loại.
Và 5 bộ bài tây đã qua sử dụng.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra vào sáng sớm ngày hôm qua.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Mani Hà Nội có địa chỉ ở xã Tân Hương.
Thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên. Thông tin chi tiết có trong cụm tin sau đây.
Đám cháy xảy ra tại nhà xưởng số 5 của công ty nơi sản xuất các dụng cụ y tế.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã điều động lực lượng và xe chữa cháy.
Nhanh chóng có mặt triển khai nhiều hướng phun nước dập tắt đám cháy.
Tháo rỡ mái nhà xưởng, đập vỡ cửa kính và sử dụng quạt máy để hút khói ra ngoài.
Sau khoảng 2 tiếng, đám cháy được khống chế hoàn toàn.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại về tài sản đang được điều tra thống kê.
Tại xã Minh Chuẩn, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái cũng đã xảy ra một vụ hỏa hoạn.
Khiến cho một ngôi nhà cùng toàn bộ tài sản của một hộ dân ở thôn Khánh Hoài.
Bị thiêu dụi hoàn toàn.
Ngôi nhà xảy ra hỏa hoạn là của gia đình anh Chu Văn Phong, sinh năm 1900.
Thời điểm xảy ra vụ cháy là vào tối ngày 2 tháng 10 khi cả gia đình anh Phong đi vắng.
Mặc dù nhân dân trong thôn phát hiện cùng nhau hô hào đến cứu và dập lửa.
Tuy nhiên, do nhà bằng gỗ, lợp bằng lá cọ nên đã bị thiêu rụi hoàn toàn cùng toàn bộ tài sản.
Rất may không có thương vong về người.
Nguyên nhân gây ra vụ hỏa hoạn được cho là do chập điện.
Chợ, trung tâm thương mại là những nơi có nguy cơ cao về cháy nổ.
Trên thực tế, thời gian gần đây cháy chợ liên tục xảy ra ở các địa phương.
Đã gây ra thiệt hại nặng nề cho các tiểu thương.
Và chỉ mới cách đây 2 ngày thì hơn 260 kiosk tại khu tạm chợ Còng.
Huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa đã bị lửa thiêu rụi, gây thiệt hại hàng tỷ đồng.
Rõ ràng cần phải có những biện pháp mạnh được đưa ra để có thể chấn chỉnh xử lý nghiêm.
Tạo được sự chuyển biến trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là trách nhiệm của những người đứng đầu và ban quản lý chợ. Cuối năm 2005, cháy lớn đã xảy ra tại chợ Nghệ, thị xã Sơn Tây, tỉnh Hà Tây cũ, thiêu rụi khoảng 700 quầy hàng kinh doanh, thiệt hại ước tính khoảng 50 tỷ đồng. Sau khi vụ việc xảy ra, ba bị cáo trong đó có phó ban quản lý chợ.
Đã bị tuyên mức án 4 năm tù giam về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy. Chính quyền địa phương thời điểm đó đã quyết định xây dựng lại chợ Nghệ với quy mô.
Là khu chợ lớn nhất thị xã Sơn Tây. Các hạng mục đầu tư về phòng cháy chữa cháy cũng được thực hiện, lắp đặt bài bản theo đúng quy định.
Cơ sở mà không chuẩn bị sẵn sàng lực lượng phương tiện.
Đặc biệt là chuẩn bị lực lượng sẵn sàng phương tiện như thế thì khi có tình huống thì không làm gì được.
Và thứ ba đó là cái nhấn mạnh là cái công tác tự kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
Bất kể vấn đề gì thì nó phải tự kiểm tra, tự mình kiểm tra.
Tự từng bà con hộ kinh doanh phải nắm bắt được về các yêu cầu an toàn phòng cháy.
Đối với từng ki ốt, từng gian hàng, từng ngành hàng nó nguy hiểm như thế nào.
Để tự mình biết để mình có biện pháp khắc phục.
Do đó thì nó mới hạn chế được các cái nguyên nhân có thể phát sinh gây ra cháy nổ.
Thực tế, khi có cháy xảy ra tại các chợ, trung tâm thương mại.
Công tác chữa cháy, cứu người và tài sản của lực lượng phòng cháy chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Do đám cháy có diễn biến cháy lan nhanh chóng.
Khu vực tập trung đông người, nếu không kịp thời xử lý rất dễ xảy ra thương vong về người.
Công tác phòng cháy chữa cháy tại chỗ bởi vậy cần được quan tâm đúng mức.
Với hệ thống trang thiết bị và nhân lực đủ đáp ứng yêu cầu.
Ban quản lý chợ cần ý thức rõ trách nhiệm của mình trong đảm bảo các quy định an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Những trường hợp thiếu trách nhiệm để xảy ra cháy nổ, thiệt hại lớn cần truy tố trước pháp luật để răn đe.
Đặc biệt là thị ủy là có cái văn bản để chỉ đạo cho tất cả các cấp ủy của các chính quyền 15 xã phường.
Các cái đơn vị mà liên quan rất nhiều đến cái.
Công tác phòng cháy chữa cháy là phải tổ chức thực hiện và quy trách nhiệm cho những người đứng đầu.
Những người đứng đầu và để mà xảy ra những cái việc mà cháy nổ là người đứng đầu phải chịu trách nhiệm.
Nếu là ở chợ thì ra cái lợi nhuận người ta nó là hàng đầu.
Việc chấp hành đôi khi còn có những lỏng lẻo và người ta cái ý thức tự giác người ta cũng chưa cao.
Đôi ra để mà làm ảnh hưởng đến công tác quản lý của chợ nói chung.
Và cái công tác quản lý của đội phòng cháy nói riêng rất phức tạp và rất là mệt.
Đòi hỏi là gì?
ban quản lý chợ nghệ phải tăng cường công tác
Công tác tuyên truyền, đôn đốc, kiểm tra và giám sát.
Và xin các cấp có thẩm quyền một số các cái chế tài để làm sao xử lý nó có hiệu quả hơn trong công tác quản lý của chợ. Chợ Nghệ có tổng diện tích.
2.600 m2, quy mô hơn 1.000 gian hàng.
Rút kinh nghiệm từ vụ cháy xảy ra vào năm 2005, để có thể duy trì được công tác phòng cháy chữa cháy.
Đảm bảo kịp thời phát hiện các sự cố xảy ra, xử lý hiệu quả ngay từ lúc ban đầu.
Một đội phòng cháy chữa cháy cơ sở cũng đã được thành lập.
Chịu trách nhiệm về công tác tự kiểm tra, duy trì công tác phòng cháy chữa cháy tại chợ.
Những bản tin về công tác phòng cháy chữa cháy được phát liên tục như thế này.
Đã phần nào giúp cho các hộ kinh doanh nâng cao tinh thần cảnh giác.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa có thông báo gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố.
Và các cơ sở nhập khẩu thuốc tiến hành.
Thu hồi 11 loại thuốc chứa hoạt chất ranitidine.
Do có chứa tạp chất N-nitrosodimethylamine, gọi tắt là NDMA.
Có nguy cơ gây ung thư ở hàm lượng vượt quá ngưỡng cho phép của quốc tế.
Trong công văn, Cục Quản lý Dược thông tin.
Căn cứ thông báo của cơ quan khoa học y tế Singapore.
Cơ quan quản lý dược phẩm Thụy Sĩ về việc thu hồi các chứa chất ranitidine.
Do phát hiện chứa tạp chất NDMA.
Có nguy cơ gây ung thư ở hàm lượng vượt quá ngưỡng cho phép của quốc tế.
Việt Nam cũng tiến hành thu hồi 11 loại thuốc có thành phần ranitidine.
Các thuốc Việt Nam thu hồi đều được sản xuất tại Ấn Độ, Tây Ban Nha.
Có hàm lượng ranitidin 150 mg trên 10 ml.
150 mg trên 25 ml và loại 150 mg.
Cục Quản lý Dược yêu cầu các công ty nhập khẩu thuốc phối hợp với nhà phân phối thuốc.
Thông báo thu hồi và thu hồi tất cả các lô thuốc thành phẩm.
Tới các cơ sở bán buôn bán lẻ.
Sử dụng thuốc.
Trong vòng một tháng, các công ty phải gửi báo cáo về cục.
Bao gồm số lượng nhập khẩu, số lượng thu hồi.
Các bằng chứng về việc thực hiện thu hồi.
Tại các cơ sở bán buôn bán lẻ sử dụng đã mua thuốc.
Các sở y tế thông báo việc thu hồi thuốc.
Cho các cơ sở bán buôn bán lẻ sử dụng thuốc.
Trên trang thông tin của sở.
Sau chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc giải quyết tình trạng ô nhiễm không khí.
Tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Tài nguyên và Môi trường cho biết, sắp tới các thành phố lớn.
Hồ Chí Minh đều có kế hoạch sẽ lắp đặt thêm các trạm đo chất lượng không khí.
Để cảnh báo tốt hơn tới người dân.
Vào những mùa chất lượng không khí sụt giảm.
Cũng theo Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Hiện nay người dân có thể tham khảo.
Các thông số chính thức về chất lượng không khí.
Trên trang web www.moitrườngthủđô.vn.
Hoặc trang thông tin chính thức của bộ.
Tuy nhiên, phương pháp đo chính thống đúng tiêu chuẩn.
Thì số liệu sẽ đảm bảo hơn.
Những thiết bị đo cầm tay mới hiện nay.
Cũng cho ra số liệu tức thời.
Nhưng không có độ chính xác cao.
Vì vậy những thông tin trên các trang mạng.
Về chất lượng không khí chỉ mang tính chất tham khảo.
Trong kế hoạch dài hạn về quản lý chất lượng không khí.
Đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2025.
Bộ Tài nguyên và Môi trường đã xây dựng.
Hệ thống tiêu chuẩn, quy chuẩn về chất lượng không khí.
Những phương pháp để giảm tình trạng ô nhiễm không khí.
Tình trạng bụi mịn trong không khí.
Và thời gian tới sẽ triển khai mạnh mẽ hơn kế hoạch này.
một số điều khoản trong thông tư một trăm bảy mươi hai nghìn mười hai
Quy định về dạy thêm.
Học thêm đã hết hiệu lực.
Do vậy cả nước sẽ phải ngưng cấp phép dạy thêm học thêm.
Theo đó, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ.
Đã ký và ban hành quyết định 2499.
Về việc công bố hết hiệu lực.
một số điều của thông tư một trăm bảy mươi hai nghìn mười hai
Quy định về dạy thêm học thêm.
Theo quyết định này, các điều hết hiệu lực.
của thông tư một trăm bảy mươi hai nghìn mười hai quy định
Về dạy thêm học thêm gồm.
Tổ chức dạy thêm học thêm ngoài nhà trường.
Yêu cầu đối với người dạy thêm.
Yêu cầu đối với người tổ chức hoạt động.
Dạy thêm học thêm.
Cơ sở vật chất phục vụ dạy thêm học thêm.
Thẩm quyền cấp giấy phép tổ chức hoạt động.
Dạy thêm học thêm, hồ sơ cấp giấy phép.
Tổ chức dạy thêm học thêm.
Trình tự thủ tục cấp giấy phép tổ chức hoạt động.
Dạy thêm học thêm.
Thời hạn, gia hạn, thu hồi giấy phép.
Tổ chức hoạt động dạy thêm học thêm.
Đình chỉ hoạt động dạy thêm học thêm.
như vậy với quyết định hai nghìn bốn trăm chín mươi
Cả nước sẽ ngừng cấp phép dạy thêm.
Thưa quý vị, trong công tác đảm bảo.
Trật tự an toàn giao thông.
Việc tuyên truyền phổ biến kiến thức pháp luật.
Về giao thông luôn có vai trò quan trọng.
Tuy nhiên, hình thức tuyên truyền như thế nào?
Để phù hợp với từng đối tượng, hoàn cảnh.
Cần phải được tính toán để đạt hiệu quả cao.
Trong tuyên truyền.
Tại tỉnh Thái Nguyên, nhằm nâng cao ý thức.
Chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông.
Nhất là đối với các em học sinh sinh viên.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng.
Và các trường học tổ chức tuyên truyền.
Phổ biến pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Với nhiều biện pháp, hình thức đa dạng.
Trong đó chú trọng việc tuyên truyền.
Bằng hình thức sân khấu hóa và thi tìm hiểu.
Kiến thức pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Gần gũi, náo nhiệt.
Thu hút đông đảo các em học sinh.
Tham gia trả lời các câu hỏi tình huống.
Để nhận các phần quà là những chiếc mũ bảo hiểm.
Đó là không khí của buổi giao lưu.
Tìm hiểu pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Do phòng cảnh sát giao thông.
Ban An toàn giao thông, tỉnh đoàn Thái Nguyên.
Tổ chức tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Huệ.
Huyện Đại Từ.
Với hình thức sân khấu hóa.
Các nội dung tuyên truyền như không điều khiển.
Xe lạng lách đánh võng, không trở quá số người quy định.
Không chấp hành tín hiệu đèn giao thông.
Không dùng tay sử dụng điện thoại khi tham gia giao thông.
Đã được mềm hóa.
Vào các tình huống trong tiểu phẩm.
Qua đó giúp các em học sinh dễ tiếp nhận.
Ghi nhớ và hào hứng tham gia. Thông qua.